Tại Tuyên Quang cũng diễn ra lễ trao giải báo chí tỉnh Tuyên Quang lần thứ nhất năm 2000.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao giải cho 28 tác phẩm xuất sắc thuộc 5 loại hình.
Gồm báo in, báo nói, báo hình, báo điện tử và ảnh báo chí.
Trong đó có 2 giải A, 5 giải B, 10 giải C và 11 giải khuyến khích.
Sau lễ trao giải, ban tổ chức đã phát động giải thưởng báo chí tỉnh Tuyên Quang lần thứ hai năm 2020.
Nhằm động viên khuyến khích các nhà báo, phóng viên và các cộng tác viên.
Có nhiều tác phẩm chất lượng tham gia giải báo chí của tỉnh.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền trên địa bàn.